Liên quan đến việc làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ của Nhật Bản, Thủ tướng vừa giao.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chủ trì, phối hợp với các cơ quan chức năng đánh giá kết quả.
Dự án thí điểm làm sạch sông Tô Lịch và góc Hồ Tây bằng công nghệ Nhật Bản.
Thủ tướng yêu cầu việc đánh giá phải đảm bảo khách quan, đề xuất cụ thể.
Xem xét nhân rộng nếu kết quả tốt.
Theo nội dung văn bản, Thủ tướng ghi nhận, đánh giá cao và cảm ơn Tổ chức Xúc tiến Thương mại.
Môi trường Nhật Bản đã triển khai tài trợ dự án thí điểm làm sạch này.
Thủ tướng giao Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng.
Đánh giá kết quả dự án, bảo đảm khách quan, đề xuất cụ thể, xem xét nhân rộng nếu kết quả tốt.
Báo cáo Thủ tướng.
Trước đó, để chứng minh việc thí điểm làm sạch đoạn sông Tô Lịch, ngày 16 tháng 9.
Chuyên gia Nhật Bản và Việt Nam đã cùng nhau thả cá co Nhật Bản, cá chép Nhật Bản.
Cá chép đỏ Việt Nam xuống khu thí điểm ở sông Tô Lịch và Hồ Tây.
Đến ngày 12 tháng 10, đàn cá được thả xuống hai khu vực trên vẫn sinh sống bình thường.